Bệnh viện Thanh Nhàn đã tiếp nhận một bệnh nhân cấp cứu bị xuất huyết tiêu hóa do lạm dụng rượu.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp phải cấp cứu trong thời gian qua bởi nguyên nhân liên quan đến rượu bia.
Bệnh nhân Đào Văn Đông, 56 tuổi, có tiền sử uống rượu hàng chục năm nay với tần suất trung bình nửa lít mỗi ngày và đã từng xuất huyết tiêu hóa nhiều lần.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nôn ra máu, mạch đập nhanh, trạng thái hốt hoảng, da vàng.
Bệnh nhân được chẩn đoán xuất huyết tiêu hóa nghi do vỡ tĩnh mạch thực quản, xơ gan do rượu và nhanh chóng được can thiệp thắt búi giãn tĩnh mạch thực quản cấp cứu.
bệnh nhân đào văn đông năm sáu tuổi có tiền sử uống rượu hàng chục năm nay với tần suất trung bình nửa lít mỗi ngày và đã từng suất huyết tiêu hóa nhiều lần